Theo báo cáo nhanh của Ban phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện nay công nhân thủy điện Rào Trăng 4 đều an toàn nhưng bị cô lập.
Lương thực thì chỉ còn đủ dùng trong một ngày.
Công nhân từ thủy điện Rào Trăng Ba đã di chuyển đường rừng về nhà máy thủy điện Rào Trăng 4.
Đường đi đến thủy điện Rào Trăng Ba và Rào Trăng 4 bị sạt lở nghiêm trọng.
Muốn đi tiếp phải đi bằng đường thủy nhưng nước chảy xiết.
Còn nhà máy thủy điện Alin B2 bị cô lập thì hiện vẫn chưa có được thông tin về nhà máy này.
Mặt khác thì đã nhận được thông tin từ nhà máy thủy điện Alin B1, các công nhân ở đây vẫn an toàn.